Nhằm quảng bá xúc tiến thương mại các sản phẩm nông nghiệp đặc sản của Lạng Sơn tới đông đảo người tiêu dùng thủ đô.
Ngày 22 tháng 8 tại Hà Nội, Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn tổ chức hội chợ sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Được bảo hộ chỉ dẫn địa lý và khai mạc tuần lễ Na Chi Lăng và đặc sản Lạng Sơn năm 2018.
Hội chợ quy tụ 200 gian hàng gồm nhiều mặt hàng nông lâm thủy hải sản, hàng tiêu dùng, lương thực.
Thực phẩm như hoa hồi Lạng Sơn, quế Văn Yên, gạo Mường Lò, mật ong bạc hà Mèo Vạc, hồng không hạt Bắc Kạn.
Chè Tân Cương, cà phê Sơn La, chè San Tuyết Mộc Châu, nhãn lồng Hưng Yên, chả mực Hạ Long.
Các gian hàng tại hội chợ thu hút nhiều người dân đến tham quan và mua sắm, trong đó đông nhất là gian hàng Na Chi Lăng.
Sản phẩm đặc sản của tỉnh Lạng Sơn đã được đăng ký chứng nhận chỉ dẫn địa lý.
Thứ hai, nếu có bất cứ vấn đề gì với sản phẩm thì người tiêu dùng có thể truy xuất về nguồn gốc để có thể là ví dụ như là tìm lại cái sự bồi thường cho mình, hoặc là tìm và đảm bảo là mình có thể là lần sau sẽ chọn được đúng cái sản phẩm tốt hơn. Hội chợ và tuần lễ Na Chi Lăng và đặc sản Lạng Sơn 2018 nằm trong chuỗi hoạt động của ngành nông nghiệp.
Nhằm quảng bá thương hiệu các loại nông sản, thực phẩm chất lượng an toàn của các vùng miền trên cả nước.
Cũng như tăng cường hoạt động xúc tiến thương mại, thúc đẩy tiêu thụ sản phẩm nông lâm thủy sản.
Đồng thời tạo ra địa điểm phục vụ nhu cầu mua sắm của nhân dân thủ đô.
hội trợ và tuần lễ na chi lăng và đặc sản lạng sơn hai nghìn mười tám nằm trong chuỗi hoạt động của ngành nông nghiệp

Trưng bày và bán tại hội chợ đều là những nông sản, thực phẩm an toàn được bảo hộ chỉ dẫn địa lý cụ thể.
Hội chợ diễn ra cho đến hết ngày 28 tháng 8 tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.